Tối mùng 7 tháng 12, Đại sứ Việt Nam tại Malaysia Lê Quý Quỳnh cùng cán bộ nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại địa bàn đã đến sân bay Kuala Lumpur đón đội tuyển bóng đá Việt Nam.
Đại sứ Lê Quý Quỳnh nhiệt liệt chúc mừng những nỗ lực của huấn luyện viên Park Hang-seo cùng toàn thể cán bộ, cầu thủ đội tuyển bóng đá Việt Nam tại AFF Cup 2019.
Đại sứ mong toàn đội giữ gìn sức khỏe, tiếp tục phát huy kỷ luật, đoàn kết, nỗ lực tập luyện, quyết tâm thi đấu giành thêm nhiều thành tích trong hai trận đấu cuối cùng tại AFF Cup 2019.
Đại sứ tin rằng với tinh thần thể thao, vì màu cờ sắc áo Việt Nam, đội tuyển bóng đá quốc gia tiếp tục mang lại hy vọng, niềm vui và những cảm xúc tuyệt vời cho người hâm mộ bóng đá nước nhà.
Đội tuyển bóng đá Việt Nam rất xúc động khi được nồng nhiệt chào đón và giúp đỡ làm thủ tục hải quan.
Huấn luyện viên Park Hang Seo thay mặt đoàn cảm ơn sự quan tâm, động viên của Đại sứ quán, các cơ quan đại diện Việt Nam cũng như cộng đồng người Việt Nam tại Malaysia.